Sau 72 giờ nỗ lực thi công, chiều qua Bệnh viện Dã chiến Tiên Sơn, thành phố Đà Nẵng đã hoàn thành các công trình hạng mục theo đúng tiến độ đã đề ra.
Hiện công trình đang được tiếp tục lắp đặt các thiết bị vận hành y tế trước khi đưa vào hoạt động tiếp nhận bệnh nhân.
Bệnh viện Tiên Sơn được khởi công xây dựng từ ngày 2 tháng 8 trong khuôn viên hơn 10.000 m2 của Cung Thể thao Tiên Sơn.
Có quy mô 700 giường bệnh với khả năng tiếp nhận điều trị cho 1.500 bệnh nhân.
Tuy nhiên, nếu số bệnh nhân tăng mạnh, bệnh viện này có thể được mở rộng lên tới 2.000 giường.
Hệ thống buồng và giường bệnh xử lý nước thải, ánh sáng, vách ngăn, các tiêu chuẩn an toàn như nằm cách xa khu dân cư.
Khoảng cách an toàn cho cách ly bệnh truyền nhiễm, thông gió tự nhiên, tổ chức mặt bằng và phân luồng di chuyển để tránh lây nhiễm chéo.
Lắp đặt biển chỉ dẫn chi tiết đến từng buồng bệnh theo tiêu chuẩn của Bộ Xây dựng và Bộ Y tế đối với bệnh viện dã chiến.